Vào tối ngày 18 tháng 10, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Phú Riềng.
Đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ nghi điện giật nghiêm trọng khiến hai thanh niên tử vong.
Nạn nhân là Nguyễn Dương Thông và Lê Viết Hộ cùng chú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút chiều cùng ngày, anh Thông và anh Hộ được một người dân thuê sửa bồn nước phía sau nhà.
Thời điểm hai thanh niên sửa bồn nước, bên trong bồn đang có máy bơm điện.
Khoảng mười năm phút sau, chủ nhà ra kiểm tra thì phát hiện anh Thông và anh Hộ đã tử vong trong bồn.
Vào chiều ngày 18 tháng 10, một nam thanh niên có dấu hiệu bất thường leo lên tượng đài cao hơn 10 mét ngay chợ Đà Lạt.
Rất nhanh sau đó, lực lượng công an phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cùng các ngành chức năng đã dùng xe thang giải cứu an toàn.
Khoảng 15 h 30 phút chiều ngày 18 tháng 10, nhiều người dân và du khách hốt hoảng phát hiện một nam thanh niên.
Có biểu hiện lạ, leo lên nóc tượng đài trước chợ Đà Lạt nên đã báo với lực lượng chức năng.
Sau 1 giờ đồng hồ thuyết phục bất thành, lực lượng chức năng đã dùng thang, xe chuyên dụng đưa nam thanh niên xuống đất an toàn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nam thanh niên tên Lê Xuân Long có dấu hiệu bị bệnh tâm thần.
Hiện nam thanh niên đang bị tạm giữ tại trụ sở công an phường để kiểm tra ma túy và tiếp tục lấy lời khai.
Tin từ Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước hôm nay cho biết đã ra quyết định đình chỉ công tác 7 cán bộ viên chức nhân viên.
Của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước để các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Những thông tin mà báo chí nêu liên quan đến việc người dân bức xúc trước tình trạng cò thi nhau làm luật.
Tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh, cùng với đó là những bất cập trong cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đai tại đây.
Vào ngày 18 tháng 10, đoàn thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước đã thanh tra chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh.
Đơn vị đã tạm thời đình chỉ đối với giám đốc văn phòng đăng ký đất đai, sau đó đình chỉ tiếp 6 cán bộ hợp đồng cũng như những viên chức có liên quan.
Trước đó, theo phản ánh tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh, người dân đến làm thủ tục cấp chuyển nhượng sang tên thừa kế quyền sử dụng đất gặp nhiều khó khăn.
Có hiện tượng cò pháp lý, túc trực bên bộ phận chuyên môn và đi ra đi vào các khu vực của nội bộ văn phòng.
Ngay sau khi tiếp nhận phản ánh, Chủ tịch UBND huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo các đơn vị khẩn trương vào cuộc xác minh và xử lý nghiêm.
Thiếu kiềm chế khi tham gia giao thông là nguyên nhân gây ra không ít vụ ẩu đả, gây thương tích, thậm chí là án mạng.
Mới đây nhất tại Đắk Lắk, đối tượng Đỗ Quang Mạnh đã sử dụng hung khí đâm tử vong người khác chỉ vì xe mình bị vượt khi lưu thông trên đường.
Đáng chú ý, Mạnh là đối tượng từng đi tù vì tội cố ý gây thương tích, vừa ra tù 3 ngày thì tiếp tục gây trọng án.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam Đỗ Quang Mạnh về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Y Thim Bia, trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 7 tháng 10, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhận được tin báo của người dân trên đường Hà Huy Tập, phường Tân An xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Còn hung thủ sau khi gây án đã bỏ chạy vào thành phố Buôn Ma Thuột tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 5 giờ gây án, lực lượng phá án đã bắt giữ được hung thủ là Mạnh khi đang bỏ trốn cách hiện trường hơn 10 km.
Liên quan đến vụ việc nhiều đối tượng hẹn chém nhau gây thương tích tại bến tàu Phú Quốc, thành phố Rạch Giá xảy ra vào trưa ngày 9 tháng 10.
Vào ngày 19 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam 9 đối tượng về tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng gồm Khưu Thanh Tùng, Nguyễn Thị Ngọc Trâm, Lê Võ Đoàn Dự, Trần Thanh Tươi, Trần Tiến Toàn, Huỳnh Tấn Lợi, Châu Di, Phó Thành Phong.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá và Nguyễn Thành Luân chú tại huyện Hòn Đất.
Vào tối ngày 8 tháng 10, Trâm cùng chồng là Tùng và 7 đối tượng khác đang ngồi nhậu.
Trâm điện thoại cho anh trai là Nguyễn Duy Phương thì biết việc Phương bị một nhóm người tại thành phố Long Xuyên đánh gây thương tích.
Lúc này nhóm của Trâm hẹn nhóm người từ Long Xuyên đến Rạch Giá để đánh trả thù cho Phương.
Vào lúc 13 h ngày 9 tháng 10, nhóm của Trâm mang theo hung khí tìm gặp anh Nguyễn Văn Đáng là người đã đánh anh trai Trâm.
Nhóm của Trâm tấn công bằng dao khiến anh Đáng bị thương tích.
Sau khi gây án, cả nhóm rời khỏi hiện trường nhưng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Tình trạng trộm cắp tài sản vốn diễn ra khá nhức nhối từ lâu nay.
Tuy nhiên, loại tội phạm này vẫn còn cơ hội để hoạt động là do một phần chủ quan của chính mỗi người dân.
Ghi nhận nhiều vụ trộm từng xảy ra tại các khu vực nhà trọ như hệ thống cổng cửa và khóa còn sơ sài.
Xe thì không được khóa kỹ càng.
Và đây là những điểm sơ hở khiến cho người dân bị mất nhiều tài sản có giá trị.
Mặc dù trước khi đi ngủ, anh Đinh Xuân Đề, trú tại xóm trọ số 5, ngõ 154 đường Trường Trinh.
Phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã chốt cửa phòng khá cẩn thận.
Tuy nhiên, chỉ với những thao tác đơn giản, kẻ gian đã tháo chốt, đột nhập khá dễ dàng.
Để trộm số tài sản gồm hai điện thoại và 1 triệu đồng tiền mặt.
Em đi ngủ là em đẩy xe vô, em khóa cổ xe lại đây, cửa em mới kéo vô, nhưng mà lúc đó mình kéo vô chắc không sát mấy.
Xong rồi đến khi em đi ngủ thì em nghe trời mưa to.
Em hỏi vợ là có quần áo không để đi ra lấy vô.
Vợ bảo là không.
Là em ngủ lại tí 2 giờ em tỉnh dậy.
Hai em tỉnh dậy là đi ra là để lấy điện thoại đang sạc ở ngoài thì ra.
Thuê phòng trọ thường rất chủ quan và thời tiết nóng nực.
Thì khi đi ngủ thì người dân đã quên đóng cửa và làm cho kẻ gian đột nhập để trộm cắp tài sản.
Thì chính vì vậy thì thời gian qua, lực lượng trinh sát đã nắm bắt được tình hình trộm cắp tài sản xảy ra rất phức tạp.
Qua công tác đấu tranh, đối tượng Nguyễn Lương Bằng sinh năm 1991.
Trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Bằng đã lợi dụng sự sơ hở.
Lúc nửa đêm và rạng sáng để đột nhập thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trong các phòng trọ.
Tại địa bàn phường Bắc Lý và Nam Lý trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến nay.
Đối tượng đã trộm được 9 điện thoại, một laptop, 12 thẻ điện thoại và 18 triệu đồng tiền mặt.
Tổng trị giá thiệt hại khoảng gần 200 triệu đồng.
Em vô trong phòng trọ thì thấy có nhiều dãy trọ thì hắn khép hờ chẳng được, hắn khóa.
Cho nên em nhắm đến những cái tài sản trong điện thoại, tiền mặt.
Rất là tốt.
Tài sản em dễ lấy, dễ tiêu thụ nhất.
Để ngăn ngừa các đối tượng trộm cắp tài sản xảy ra.
Thì công an trong thành phố Đồng Hới trong thời gian tới sẽ phối hợp công an các phường xã để tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là các khu vực có nhiều nhà trọ và sẽ thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để mà vừa phòng ngừa, vừa xử lý và phát hiện các đối.
Các đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản, chúng tôi mong muốn người dân sau khi bị trộm cắp tài sản sẽ phối hợp và tố giác với cơ quan công an để chúng tôi nhanh chóng kịp thời xử lý vụ việc.
Và ngoài ra thì người dân nên là tự chủ động bảo vệ tài sản của mình để tránh cho kẻ gian lợi dụng sơ hở để trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị.
Can để tạm giam đối với Nguyễn Lương Bằng về hành vi trộm cắp tài sản, đồng thời đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án, thu hồi tang vật.
Vào chiều ngày 18 tháng 10, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng lực lượng chức năng đã mật phục vây bắt được Đặng Bảo Duy.
Tên gọi khác là Cơ Duy, 28 tuổi, trú tại xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đối tượng là phạm nhân trại giam Đại Bình, bỏ trốn khi được đưa đi bệnh viện khám bệnh trước đó.
Vào thời điểm trên, phát hiện Duy điều khiển xe máy chở theo một thanh niên khác chạy qua trạm thu phí Định An.
Lực lượng công an huyện Đức Trọng ập vào khống chế bắt giữ. Khi bị bắt, cả hai đối tượng mặc áo mưa nhằm ngụy trang để qua mặt lực lượng công an.
Thanh niên đi cùng với Duy là Huỳnh Minh Trí, 27 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, có tiền án 18 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Trí và Duy quen nhau vào năm 2014 khi ở cùng trại giam.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận sau khi được đưa đến bệnh viện Lâm Đồng 2 để khám bệnh thì Duy lợi dụng sơ hở bỏ trốn về Nha Trang.
Duy tìm gặp Trí, cả hai dùng xe máy để về huyện Lâm Hà.
Mặc dù pháp luật đã nghiêm cấm và chính quyền địa phương cũng liên tục tuyên truyền cảnh báo.
Song tình trạng người dân dùng điện để bẫy diệt chuột, bảo vệ sản xuất vẫn còn tồn tại.
Dưới đây là sự việc thương tâm dẫn đến hậu quả chết người vừa xảy ra tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Bà Hà Thị Phương bàng hoàng khi nhận được tin chồng là ông Trần Văn Thoan sinh năm 1957.
Trú tại thôn Đồng Nhân, xã Thuần Thành, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Tử vong do bị điện giật tại ruộng lúa của gia đình ông Nguyễn Văn Duẩn, sinh năm 1965, trú cùng địa phương.
Ngay sau khi ông Thoan tử vong, nhận ra hành vi của mình là trái pháp luật, Duẩn đã ra đầu thú trước cơ quan công an.
Duẩn khai nhận từ khoảng đầu tháng 7 năm 2022.
Do ruộng lúa của gia đình.
Thường xuyên bị chuột phá hoại nên đã mua các dụng cụ gồm một bình ắc quy, một bộ kích điện.
Hai bóng đèn quả nhót, 2 kg thép, sau đó mang ra ruộng đặt bẫy điện.
Chiều ngày 18 tháng 8 năm 2022, sau khi đã đấu nối hệ thống diệt chuột xong thì về nhà ăn cơm.
Đến 19 h 45 phút, Duẩn ra ruộng để kiểm tra thì phát hiện ông Trần Văn Thoan đã tử vong.
Trên tay còn cầm sợi dây điện đã đứt.
Cũng không biết là cái hậu quả này nó lại xảy ra nguy hại.
Cho những người xung quanh và bản thân tôi mà tôi cũng không hề hay biết.
Thì thực tế mà nói thì về việc làm đến bây giờ là tôi cũng biết là nó là sai pháp luật.
Khi mà tôi thấy là có người bị hại mà đã nằm đấy là tôi đã thấy là đã giật mình.
Đã thấy là hành vi của tôi là trái với pháp luật.
Cơ quan điều tra công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Duẩn về tội giết người.
Quy định tại khoản 2 điều 123 Bộ luật Hình sự.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, không để xảy ra các vụ việc vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hành vi sử dụng điện trái phép để diệt chuột.
Các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho người dân nâng cao ý thức sử dụng điện an toàn, đúng mục đích.
Sự việc đau lòng trên là lời cảnh báo đến các hộ nông dân trong quá trình sản xuất.
Cần tuân thủ các quy định của pháp luật.
Đồng thời các cơ quan chức năng, chính quyền các địa phương cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành pháp luật.
Có biện pháp bảo vệ mùa màng thích hợp, không gây ảnh hưởng đến môi trường và tính mạng của con người.
Vừa mua xe ô tô thì bị trộm mất một cách dễ dàng và ít ai ngờ đây là chiếc xe đã bị các đối tượng.
Bán xe lắp định vị hòng tìm cách trộm lại.
Với thủ đoạn này, hai siêu trộm là Nguyễn Đình Hoàng Anh và Bùi Thúc Quyết cùng chú.
Tại thành phố Hà Nội vừa bị công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận sử dụng tài khoản ảo trên mạng xã hội để thực hiện giao dịch mua bán xe ô tô.
Nhãn hiệu Mazda 6 biển kiểm soát 48A 05268 với giá là 220 triệu đồng cho anh Nguyễn Văn Thiên.
Trú tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Quá trình mua bán hai bên không viết giấy tờ.
Hoàng Anh trao cho anh Thiên hai chìa khóa xe, sổ đăng kiểm, bản sao khế ước vay ngân hàng, bản sao đăng ký.
Hai đối tượng lấy lý do dùng đăng ký xe ô tô đang để trong ngân hàng sẽ giao sau khi anh Thiên chuyển đủ tiền.
Tuy nhiên, trước khi thực hiện giao dịch bán xe, Hoàng Anh và Quyết đã đánh thêm chìa khóa và định vị chiếc xe ô tô.
Với mục đích trộm cắp chiếc xe sau khi đã bán cho khách.
Khoảng 3 giờ 20 phút ngày 12 tháng 10, theo định vị, hai đối tượng đến nơi anh Thiên để xe là một nhà nghỉ.
Tại xã Khánh Hải, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, giả làm khách thuê phòng để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phát hiện bắt giữ 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu tại khóm Vĩnh Xuyên, phường Núi Sam.
thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 6 đối tượng về tội buôn bán và vận chuyển hàng cấm.
Đối tượng Trần Văn Triều bị khởi tố về tội buôn bán hàng cấm, Võ Hoàng Sơn, Phan Công Dự, Nguyễn Hảo Hớn, Trần Văn Tuấn.
Nguyễn Văn Hiếu bị khởi tố về tội vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 6 tháng 10, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang phối hợp với công an thành phố Châu Đốc.
Đã mật phục truy bắt các đối tượng vận chuyển thuốc lá ngoại từ biên giới vào trong nội địa để tiêu thụ.
Khi lực lượng công an đến hiện trường, lợi dụng đêm tối các đối tượng đã bỏ chạy về hướng Campuchia.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 bao thuốc lá lậu nhiều nhãn hiệu.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Triều và Nguyễn Văn Hậu Anh.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã cho mời các đối tượng liên quan lên để làm việc.